Trong 3 ngày từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 12 tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Thế giới phối hợp với Chi cục Kiểm lâm vùng 4.
Tổ chức tập huấn tăng cường kiểm soát buôn bán ngà voi và các loài hoang dã cho các tỉnh có đường biên giới ở Tây Nguyên.
Tham dự tập huấn, các kiểm lâm, công an, cảnh sát môi trường, hải quan đến từ các tỉnh Đắk Lắk, Gia Lai, Đắk Nông, Kon Tum, Bình Phước.
Được phổ biến một số nội dung như buôn bán bất hợp pháp các loài hoang dã trên thế giới, khu vực Việt Nam và Đắk Lắk.
Thủ đoạn buôn lậu, giấu hàng và tham nhũng, nhận dạng ngà voi, sừng tê giác, sừng hổ, vẩy tê tê và giới thiệu các tài liệu nhận dạng.
Công ước về buôn bán quốc tế các loài động vật, thực vật và hoang dã nguy cấp và thực thi công ước ở Việt Nam.
Nhận dạng các loài trong công ước và các loài được pháp luật bảo vệ thường xuyên bị buôn bán.
Tại chương trình tập huấn, các đại biểu còn thảo luận về buôn bán động vật hoang dã và thách thức trong thực thi pháp luật tại các tỉnh.
Chia sẻ kinh nghiệm trong đánh án, khởi tố hình sự, xử lý tang vật, đi thực địa hiện trường và xử lý các vụ vi phạm.